Trong những ngày cận kề Tết Trung Thu, bánh Trung Thu, loại bánh đặc trưng của ngày Tết này lại được bày bán sôi nổi.
Tuy nhiên, loại bánh thời vụ này không dễ bảo quản và cần được bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm một cách nghiêm ngặt.
Anh Đỗ Thế Vân ngụ tại Xuân Đỉnh, Từ Liêm, Hà Nội là khách hàng lâu năm của bánh trung thu truyền thống của chính làng nghề Xuân Đỉnh.
Theo anh, những năm trước những nguyên liệu làm bánh không được kiểm soát chặt chẽ nên nhiều cơ sở trà trộn nguyên liệu không rõ nguồn gốc.
Tuy nhiên 3 năm trở lại đây, vấn đề an toàn thực phẩm được kiểm soát chặt chẽ, anh đã yên tâm hơn khi sử dụng bánh trung thu của làng nghề.
Thứ nhất là về để thứ nhất là ăn để thưởng thức, sau đó là để đi biếu.
Cái chất lượng và an toàn thực phẩm là hàng đầu.
Thì bây giờ ăn mà không an toàn thì sợ lắm, không dám ăn.
Theo cơ sở sản xuất bánh này, trung bình một tuần trở lại đây, mỗi ngày cơ sở bán được từ 200 tới 250 bánh.
Do năm nay phải yêu cầu chứng nhận đầy đủ nguồn gốc các nguyên liệu làm bánh.
Nên giá bánh có tăng so với năm ngoái từ 2 tới 5% tùy loại.
Nhập nguyên liệu được cái từ phải được có nguồn gốc xuất xứ và cái thứ hai là phải trong nước.
Của trong nước chứ không có nước ngoài.
Và cái thứ ba nữa là cái chất lượng của chúng tôi là bây giờ càng ngày càng phải nâng cao cái chế độ là sạch.
Năm nay số cơ sở sản xuất nhỏ lẻ kém chất lượng đã giảm nhiều so với những năm trước.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều cơ sở vẫn chưa chấp hành đúng quy định về an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sau gần một tháng ra quân.
Triển khai đến nay, Ban chỉ đạo liên ngành về vệ sinh an toàn thực phẩm thành phố Hà Nội.
Đã thành lập 657 đoàn kiểm tra, số cơ sở được thanh kiểm tra là 785 cơ sở.
Kết quả đã có 133 cơ sở vi phạm và 50 cơ sở bị xử lý, 17 cơ sở bị cảnh cáo, 2 cơ sở bị tiêu hủy sản phẩm.
Do vậy, người tiêu dùng cũng cần tự bảo vệ bằng cách chọn mua những sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng.
Còn hạn sử dụng, bảo đảm vệ sinh để tránh những thiệt hại không đáng có.